Thì bà con phát triển tương đối tốt về khoa học kỹ thuật cũng như là cái môi trường về phát triển về sinh kế. Tính đến thời điểm hiện tại, đã có 7 mô hình sinh kế được triển khai trên địa bàn các huyện ven biển tỉnh Thanh Hóa, với hơn 140 hộ gia đình được thụ hưởng.
Theo tiêu chí của dự án, những đối tượng được hỗ trợ bao gồm những người nghèo dễ bị ảnh hưởng bởi tác động của biến đổi khí hậu hay thiên tai.
Và những hộ gia đình có diện tích nuôi trồng thủy sản ven biển bị ảnh hưởng bởi dự án trồng rừng ngập mặn.
Sự lựa chọn này trên cơ sở họp dân để chọn đúng đối tượng.
Người dân cũng tích cực tham dự các lớp tập huấn để nắm bắt kỹ thuật, có kiến thức chuyên sâu về các mô hình sinh kế.
Từ đó chia sẻ, học hỏi lẫn nhau và cùng nhau phát triển rộng rãi các mô hình.
Bên cạnh những mô hình sinh kế thiết thực, dự án tăng cường khả năng chống chịu với những tác động của biến đổi khí hậu.
Cho các cộng đồng dễ bị tổn thương ven biển Việt Nam, còn giúp cho người dân sinh sống tại khu vực ven biển nâng cao nhận thức về biến đổi khí hậu.
Chủ động trong công tác ứng phó với thiên tai.
Và nỗ lực trong công tác trồng rừng chăn sóng, hạn chế xâm nhập mặn.

chủ động trong công tác trồng rừng chăn sóng hạn chế sầm nhập mặn

Dự án đã lan tỏa đến người dân ven biển lợi ích đáng quý mà những cánh rừng mang lại.
Từ đó mỗi người dân đều góp sức mình vào việc trồng và phục hồi tán rừng ngập mặn của quê hương mình.
Khó khăn lớn nhất khi thực hiện hợp phần trồng rừng ngập mặn tại các xã ven biển chính là vấn đề quỹ đất.
Bởi phần lớn diện tích ven biển được bà con dùng để nuôi trồng thủy sản.
Do vậy bố trí quỹ đất cho việc trồng rừng không phải là vấn đề đơn giản.
Tuy nhiên, ban quản lý dự án cũng đã khắc phục phần nào bằng việc định hướng sinh kế bền vững cho người dân.
Bên cạnh đó, tác động của sóng biển hay mưa bão cũng khiến cho sự sinh trưởng của những cây non gặp nhiều khó khăn.
Hợp phần rừng ngập mặn được Quỹ khí hậu xanh GCF triển khai tại 5 tỉnh, bao gồm Nam Định, Thanh Hóa, Quảng Nam, Quảng Ngãi.
Và Cà Mau đã góp phần tạo nên lá chắn xanh cho cuộc sống của cộng đồng ven biển.
Có thể thấy, để có được những tấm bình phong xanh chắn sóng, hạn chế xâm nhập mặn.
Thì ngoài sự nỗ lực của các tổ chức và chính quyền địa phương.
Thì điều quan trọng nhất vẫn là ý thức chăm sóc, bảo vệ rừng của người dân địa phương.
Thực tế, rừng ngập mặn bảo vệ các khu vực ven biển vững chắc hơn bất cứ công trình bê tông nào.
Trước sức tàn phá của nước mặn và sóng biển.
Giúp giảm thiểu tới 50% năng lượng tác động của sóng biển.
Ngăn ngừa nước biển dâng cao, góp phần quan trọng bảo vệ dân cư cũng như hạ tầng cơ sở ven biển.
Do đó, trồng và bảo vệ rừng ngập mặn là một trong những giải pháp tối ưu.
Góp phần thích ứng và hạn chế tác động của thiên tai, bảo tồn đa dạng sinh học.
Tạo sinh kế bền vững cho người dân sống ven biển.
Từ việc khai thác tận thu nguồn thủy sản hay chặt phá rừng cây để lấy đất nuôi thủy sản.
Thì giờ đây, những cánh rừng ngập mặn tại nhiều địa phương đang được phủ xanh trở lại.
Người dân cũng đã thay đổi nhận thức rất nhiều khi hiểu ra được tầm quan trọng của những cánh rừng ngập mặn đối với cuộc sống con người.
Đó là sự chuyển biến rất lớn từ những dự án trồng và phục hồi rừng ngập mặn trên khắp cả nước.
Tuy vẫn còn đó những khó khăn, nhưng những cánh rừng đang được nhân rộng qua từng năm.
Đã phần nào chứng tỏ được sự chung tay của cả cộng đồng sẽ giúp giữ vững bức tường xanh quý giá của nước ta.
Biến đổi khí hậu đang khiến những khu vực ven biển phải chịu đựng những tác động ngày càng nặng nề.
Chính vì vậy, những dự án trồng và khôi phục rừng ngập mặn thì có ý nghĩa rất lớn với nước ta.
Trong cuộc chiến chống lại ảnh hưởng của biến đổi khí hậu.
Và quan trọng hơn cả là mỗi người dân đều phải có ý thức giữ gìn, không xâm hại đến diện tích rừng ngập mặn.
Thưa quý vị, dịch COVID-19 diễn biến phức tạp đã và đang ảnh hưởng lớn đến hoạt động du lịch nói chung và dịch vụ lưu trú nói riêng.
Tuy gặp khó khăn là thế, nhưng mà nhiều đơn vị thì vẫn có những cách làm riêng rất thiết thực để chung tay đẩy lùi đại dịch.
Và trong chuyên mục Sống xanh ngày hôm nay thì mời quý vị khán giả hãy cùng chúng tôi tìm hiểu xem hoạt động đó là gì nhé.
Đây là một buổi họp nhanh của ông Christophe Thorien và đồng nghiệp tại khách sạn Hilton Opera Hà.
nội dung của cuộc họp liên quan đến dịch covid mười chín
Liên quan đến những chiếc khẩu trang, một vật dụng rất cần thiết trong việc hạn chế lây lan COVID-19 trong cộng đồng.
Hẳn nhiều người sẽ thắc mắc vì sao khách sạn lại có liên quan đến việc sản xuất khẩu trang.
Thế nhưng đó lại là một hoạt động sống xanh rất ý nghĩa mà khách sạn này đang thực hiện.
Theo quy định, hàng năm tại khách sạn đều phải thay một số lượng lớn các đồ dùng làm từ vải, bao gồm ga giường, vỏ gối hay các loại khăn.
Thông thường số lượng đồ dùng này sẽ được lưu trữ trong kho, qua một thời gian sẽ bị đem vứt bỏ.
Thì những thứ tưởng như bỏ đi này lại được khoác lên mình một giá trị mới, đó là trở thành những chiếc khẩu trang vải.
Trong bối cảnh dịch Covid đang diễn ra phức tạp, chúng tôi triển khai chương trình làm sạch Hilton.
Đặt mối quan tâm khách hàng lên hàng đầu và bảo đảm giám sát chặt chẽ, ngăn chặn kịp thời, phản ứng nhanh nếu có vấn đề xấu xảy ra.
Bên cạnh đó, chúng tôi vẫn phải cam kết về.
Tái chế và bảo vệ môi trường bằng việc làm cụ thể là.
Những đồ vải không còn giá trị sử dụng sẽ được thu gom, khử trùng dưới sự giám sát chất lượng của Diversey trước khi được tái chế thành khẩu trang. Therefore, Hilton Group introduced the Hilton Clean Stay program as an action to ensure the safety standards.
Đồ vải được khử trùng bằng hóa chất theo chuẩn FDA nên khẩu trang được làm từ đây khá an toàn.
Và sẵn sàng được chuyển tới cho nhiều người trong cuộc chiến chống COVID-19.
Vải sau khi thu gom sẽ được chuyển đến cơ sở may của người khuyết tật và hoàn cảnh khó khăn.
Đại dịch Covid-19 khiến 8 trên 10 người khuyết tật của cơ sở không thể quay lại Hà Nội để làm việc.
Tuy nhiên, việc may khẩu trang vẫn được những người còn lại thực hiện đều đặn mỗi ngày.
Vải cho cuộc sống không chỉ tái chế số lượng lớn vải mà còn góp phần cải thiện cuộc sống cho nhiều người.
Nguồn vải tái sử dụng qua định kỳ của khách sạn đấy.
Cái nguồn vải thì nó còn rất là tốt mà nếu mà để thải ra môi trường.
Thì nó sẽ rất là có hại.
Vào cái thời điểm như dịch Covid này thì cũng triển khai chuyển sang may cái khẩu trang.
Để trao tặng cho những người mà có hoàn cảnh khó khăn, không có điều kiện mà mua khẩu trang.
Cơ sở này chuyên may khẩu trang xuất khẩu, vì vậy dù là khẩu trang từ vải tái chế chỉ dùng để tặng.
Nhưng vẫn bảo đảm đúng kích thước và tiêu chuẩn về an toàn.
Hơn thế nữa, việc may những chiếc khẩu trang tái chế sẽ giúp những người khuyết tật có được sinh kế ổn định.
Từ cái nguồn vải tái chế đó thì các em may ra thành những sản phẩm.
Thì từ những sản phẩm đó thì các em có được cái thu nhập.
Ngày công ở trên cái ngày lao động của là tạo ra sản phẩm đó.
Trên thực tế, việc thải bỏ lượng lớn vải cũng gây ô nhiễm môi trường rất lớn.
Chính vì vậy, tận dụng nguồn vải dư thừa.
Vừa giúp giảm áp lực lên môi trường từ vải thải bỏ.
Vừa giúp hạn chế sử dụng các loại khẩu trang dùng một lần.
Và góp phần thực hiện mục tiêu không một ai bị bỏ lại phía sau.